Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố chỉ còn khoảng 4% người trên 18 tuổi chưa tiêm vaccine COVID-19.
Vì vậy, Ban chỉ đạo đề nghị người dân đăng ký tiêm chủng qua tổng đài 8066 để sớm hoàn thành 100% người dân tiếp cận vaccine phòng COVID-19, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Cụ thể, người từ 18 tuổi trở lên chưa tiêm vaccine mũi 1 ngừa COVID-19 và đang ở tại thành phố Hồ Chí Minh hãy soạn và nhắn tin theo cú pháp mũi 1, họ tên, năm sinh, quận huyện. Ví dụ, mũi 1 Nguyễn Văn A, 1960, Bình Chánh và gửi về tổng đài 8066 để được đăng ký và được tiêm vaccine mũi 1 sớm nhất.
Sau khi tiêm vaccine, người dân cần tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, thông điệp 5K, giữ khoảng cách giữa người với người tại nơi công cộng.
Và cả trong không gian làm việc, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Mỗi người cần tiếp tục nâng cao tinh thần cảnh giác khi trở lại cuộc sống bình thường mới, vì nguy cơ dịch bệnh vẫn còn tồn tại.